Tại Hà Nội, Học viện Quốc phòng đã tổ chức lễ khai giảng năm học 2019.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư tham dự buổi lễ.
Những năm qua, Học viện Quốc phòng đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng huấn luyện.
Đào tạo và xây dựng được nhiều đề tài khoa học có giá trị cả về lý luận và thực tiễn.
Cung cấp luận cứ khoa học để tham mưu cho Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng hoạch định, bổ sung hoàn thiện các chủ trương đường lối, chính sách về quốc phòng an ninh.
Năm học 2019-2020, ngoài các lớp đào tạo cao cấp chỉ huy tham mưu, tham mưu tác chiến cấp chiến dịch.
Chiến lược, đào tạo và hoàn chỉnh trình độ cao cấp lý luận chính trị.
Học viện Quốc phòng còn mở lớp đào tạo đại học văn bằng hai, ngoại ngữ và các lớp bồi dưỡng ngoại ngữ tiếng Anh.
Thời gian tới, học viện tiếp tục đẩy nhanh tiến độ hiện đại hóa.
Triển khai thực hiện tốt đề án xây dựng học viện thông minh, chính quy tiên tiến, mẫu mực, ngang tầm khu vực và quốc tế.